Thưa quý vị, ở thôn Làng Mới, xã Đại Sơn, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái đã xảy ra vụ án mạng khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Tại thời điểm trên, Đặng Tiến Trầy sinh năm 1985 vừa trốn từ viện tâm thần về, đã đi tìm người yêu cũ.
Do người yêu cũ không muốn gặp nên Chầy đã chạy vào nhà một người dân.
Khi đến nhà người dân, Đặng Tiến Chảy đã dùng dao chém hai vợ chồng chủ nhà khiến hai người bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi gây án, Đặng Tiến Chầy đã dùng dao tự sát và tử vong.